Thưa quý vị, gần một tháng nữa mới đến Tết Trung Thu, nhưng tại các cơ sở sản xuất hay các tuyến phố kinh doanh đồ chơi ở Hà Nội.
Thì đã tràn ngập sắc đỏ của các món đồ như là mặt nạ, trống, đèn lồng hay là đèn ông sao.
Năm nay, đồ chơi trung thu sản xuất trong nước vẫn tiếp tục chiếm ưu thế trên thị trường.
Và đây cũng sẽ là câu chuyện kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị. Hiện nay trên tất cả các tuyến phố cổ, cụ thể như là phố Hàng Mã cũng như phố Hàng Lược thì không khí Trung thu đang đến rất là gần và nhiều mặt hàng đồ chơi Trung thu đã được bày bán vô cùng đẹp mắt, phong phú và được nhiều người tiêu dùng đến tham quan cũng như là mua sắm. Hôm nay, cô giáo Ngô Thị